Tổng Bí thư dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị này cũng sẽ gửi thông điệp tới các tỉnh, thành phố.
Trong bối cảnh có nhiều vụ việc vừa xảy ra tại các địa phương thu hút sự chú ý của người dân và dư luận.
Truyền hình Nhân dân sẽ cập nhật những thông tin mới nhất về hội nghị quan trọng này trong các chương trình thời sự.
Mời quý vị khán giả chú ý đón xem.
Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Mặc dù cơn bão số 16 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới và không ảnh hưởng trực tiếp đến Nam Bộ.
Tuy nhiên, thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang theo sát những diễn biến của tình hình thời tiết.
Tác động của hoàn lưu bão để bảo đảm an toàn cho người dân.
Riêng tại huyện Cần Giờ, nơi có gần 5.000 người dân phải di tản tránh bão.
Đến trưa ngày 26 tháng 12, bà con đã trở về nhà ổn định lại cuộc sống sinh hoạt.
Trong khi đó, lệnh cấm tàu thuyền ra khơi vẫn được duy trì.
Sáng ngày 26 tháng 12, bà Nguyễn Thị Cử và gia đình đã trở về nhà tại thị trấn Cần Thạnh.

Đồ đạc, ổn định lại cuộc sống sau khi đi di tản tạm thời vào trường học để tránh bão số 16.
Cũng như bà Cử, hàng trăm hộ dân đi di tản trở về nhà trong tâm trạng vui mừng, nhẹ nhõm.
Khi biết tin bão suy yếu và không gây thiệt hại lớn cho thành phố.
Đi được 4 người mà chính quyền lo no đủ ăn uống dư sức, ăn dư ăn luôn á, nhiều luôn, thoải mái luôn, chỗ ngủ cũng tốt luôn.
Đến trưa ngày 26 tháng 12.
Mọi công việc buôn bán, kinh doanh, đi lại của người dân tại thị trấn Cần Thạnh, nơi giáp biển đã trở lại bình thường.
Trong khi đó tại các bến đò, bến cảng, ngư dân vẫn đang chấp hành tốt lệnh cấm tàu thuyền ra khơi.
Do hiện vẫn còn sóng to, gió giật mạnh, đồng thời tích cực chuẩn bị mọi vật tư, nhu yếu phẩm để sẵn sàng ra khơi trở lại.
Tính đến trưa ngày 26 tháng 12, trên địa bàn huyện Cần Giờ đã không ghi nhận bất cứ trường hợp thiệt hại nào.
Về người và tài sản.
Qua đó cho thấy sự chuẩn bị tốt, kỹ càng các phương án phòng chống thiên tai của chính quyền thành phố và địa phương.
Thực ra thì nó cũng có một cái khó khăn là trong cái công tác mà chúng ta vận động người dân.
Khi mà có những thông tin về dự báo thời tiết mà có áp thấp nhiệt đới, có bão.
Thì chúng ta phải thực hiện những cái việc mà di dời dân đến nơi an toàn.
Thì cái việc mà áp thấp nhiệt đới hoặc bão không đến chúng ta mừng.
Nhưng mà người dân thì không khéo thì người ta có cái tư tưởng là người ta lại là chủ quan.
Thì nó đâm ra thì nó sẽ khó khăn cho các cái lần vận động về sau.
Bão số 16 đã đi qua và may mắn không để lại những hậu quả đáng tiếc cho người dân Nam Bộ.
Việc chủ động phòng chống từ sớm và khẩn trương trên mọi mặt là kinh nghiệm quý giá.
Là bài học thực tiễn cho thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương trong công tác ứng phó với thiên tai.
Đảm bảo an toàn cho người dân, nhất là tại các tỉnh thành phía Nam vốn ít khi hứng chịu các cơn bão.
Hàng năm tại Việt Nam, biến đổi khí hậu.
Đang diễn ra ngày càng phức tạp với cường độ ngày càng tăng.
Điều này đòi hỏi ngành khí tượng thủy văn phải tăng cường đầu tư hệ thống cũng như nguồn nhân lực.
Để theo kịp với những biến động thời tiết, nâng cao chất lượng dự báo phục vụ kinh tế xã hội đất nước.
Ra trường từ năm 2008, đến nay anh Nguyễn Xuân Huy đã có gần 10 năm kinh nghiệm làm trong ngành khí tượng thủy văn.
Và trải qua nhiều vị trí.
Với kinh nghiệm và được học từ trường lớp thì đã vẫn có thể.
Đáp ứng đủ và cho cái nhu cầu làm việc hiện nay.
Tôi rất là mong muốn là có thể được chuyên sâu thêm, có thể là học thêm về lên cao hơn như là thạc sĩ.
Hoặc là về các chuyên môn sâu hơn về cái ngành nghề của mình.
Anh Huy là một trong sáu cán bộ trẻ được Đài khí tượng thủy văn khu vực Đông Bắc.
Tuyển chọn kỹ càng để làm tại trạm radar Phù Liễn.
Trạm radar này nằm trong dự án tăng cường.
Năng lực đối phó với thiên tai do biến đổi khí hậu là kết quả của sự hợp tác.
Giữa chính phủ Việt Nam và chính phủ Nhật Bản nhằm tăng cường năng lực đối phó với thiên tai tại Việt Nam.
Dự án cũng đào tạo đội ngũ cán bộ năng lực vận hành, bảo dưỡng hệ thống radar.
Tích hợp sản phẩm của hệ thống radar thời tiết Nhật Bản với sản phẩm của các hệ thống radar hiện có của ngành.
Để tạo thành một hệ thống tổng thể phục vụ quan trắc thời tiết trên phạm vi cả nước.
Khi mà bão đổ bộ vào đất liền thì là trong cái phạm vi của radar thời tiết thì là.
Cái đường đi của bão và cái hướng di chuyển của bão đi đến đâu thì là cái thiết bị này nó giám sát được.
Liên tục hướng và tốc độ khi mà bão vào cách liền khoảng độ 250 km là đo được cả gió và nó còn quan trắc.
Những cái hiện tượng như là mưa lớn kéo dài hoặc là những cái hiện tượng thời tiết gây nguy hiểm.
Từ thành công của dự án, Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia sẽ tiếp tục hợp tác với các đối tác Nhật Bản.
Nhằm tối ưu hóa kết quả có được từ dự án.
Và tiếp tục xây dựng, đề xuất các hoạt động hợp tác khai thác trong tương lai.
Thì bắt đầu từ năm 2018 thì chúng tôi đã có một cái gọi là dự báo khí hậu.
Chúng tôi lập ra một cái phòng tại Trung tâm Dự báo Trung ương để đưa ra các dự báo khí hậu.
Các dự báo khí hậu này, cảnh báo hiện tượng cực đoan này và dự báo gọi là biến đổi khí hậu.
Các cực đoan về ảnh hưởng biến đổi khí hậu đang được chúng tôi theo dõi và đưa ra các cập nhật kịp thời.
Vì biến đổi khí hậu không phải đơn thuần chỉ là các kịch bản.
Mà biến đổi khí hậu bây giờ là hiển hiện thông qua những cái hạn ngắn, hạn vừa, hạn dài là đều xảy ra cả.
Để mạng lưới quan trắc với mật độ đủ dày vào năm 2020 và tầm nhìn 2030.
Cần có gần 800 trạm quan trắc khí tượng thủy văn và gần 10 trạm đo mưa.
Để làm được điều này, cần tăng cường hợp tác đa dạng với nhiều nguồn vốn và tích hợp các công nghệ mới.
Đồng thời nâng cao hơn nữa chất lượng nguồn nhân lực.
Cũng như bảo đảm cho mức sống của người lao động để họ yên tâm công tác.
Tại các bệnh viện ở thành phố Hồ Chí Minh, trẻ em bị viêm phổi nhập viện tăng cao đột biến.
Hiện nay tại phòng cấp cứu Bệnh viện Nhi Đồng 1 và Bệnh viện Nhi Đồng 2 thành phố Hồ Chí Minh luôn ở trong tình trạng quá tải.
Bệnh viện Nhi Đồng 1 bình quân mỗi ngày có 200 trẻ nhập viện.
Trong đó, số bệnh nhi bị viêm phổi nặng phải thở bằng máy tăng cao và nhiều nhất là số trẻ dưới 12 tháng tuổi.
Do đó, để phòng ngừa bệnh viêm phổi cho trẻ, các bác sĩ cũng khuyến cáo.
Thời tiết chuyển mùa là thời điểm trẻ nhỏ dễ bị mắc bệnh, nhất là đối với các trẻ có sức đề kháng yếu.
Nên các phụ huynh cần giữ ấm cơ thể cho trẻ vào ban đêm, cho trẻ uống nước ấm, vệ sinh mũi, họng cho trẻ thường xuyên.
Đặc biệt khi trẻ có các dấu hiệu như ho, sổ mũi, cần đưa trẻ đến các bác sĩ chuyên khoa để được tư vấn.
Điều trị kịp thời, tránh trường hợp để ở nhà tự điều trị, sử dụng thuốc không đúng toa.
Tiếp theo chương trình.
Du lịch Việt Nam 2017 trước những thách thức.
Hiệu ứng tích cực từ mô hình tiếng loa, camera an ninh.
Lượng khách quốc tế đến tham quan nghỉ dưỡng cũng như khách du lịch nội địa ngày càng tăng.
Du lịch Việt Nam ngày càng được biết đến nhiều hơn trên thế giới.
Tuy nhiên, trước tình hình tăng trưởng mạnh.
Ngành du lịch cũng gặp phải không ít những khó khăn thách thức.
Và đòi hỏi các cơ quan ban ngành cần phải có những chiến lược cụ thể.
Để nâng cao chất lượng tính cạnh tranh.
Góp phần giới thiệu quảng bá hình ảnh du lịch Việt Nam đến với du khách trong và ngoài nước.
Năm 2017 được coi là năm sôi động của công tác xúc tiến.
Quảng bá du lịch Việt Nam ở các thị trường quốc tế.
Đây chính là một nhiệm vụ quan trọng thúc đẩy ngành du lịch thực hiện chỉ tiêu về tăng trưởng khách quốc tế.
Quảng bá xúc tiến là cái đòn bẩy để thúc đẩy cho phát triển du lịch của Việt Nam.
Trong quý 3 và quý 4 thì khi mà ngành du lịch Việt Nam đẩy mạnh trong cái việc.
Quảng bá xúc tiến du lịch tại các thị trường như Nhật Bản, Indonesia và Myanmar.
Thì cũng đã thu được những cái kết quả rất là đáng mừng.
Từ trước đến giờ thì đó cũng là một trong những cái nước mà có cái nguồn khách.
Thị phần khách đến với Việt Nam cũng khá đông.
Nhìn từ cái kết quả đó thì chúng ta thấy là hiện tại thì chúng ta đã có được những cái sự định hình được rõ hơn.
Trong cái công tác quảng bá xúc tiến tại những thị trường và trong cái quá trình đi quảng bá.
nông châu đi đánh xương người chúng ta cũng đã có sự chuyên nghiệp dần hơn dần lên và có bài bạc hơn
Bên cạnh đó, ngành du lịch tiếp tục nâng cao tính chuyên nghiệp, năng động, sáng tạo.
Và tận dụng tốt hơn nữa công nghệ thông tin trong công tác xúc tiến quảng bá.
Ngành du lịch tiếp tục kêu gọi sự tham gia mạnh mẽ của các địa phương.
Doanh nghiệp Việt Nam cùng chung tay đóng góp vào công tác xúc tiến, quảng bá.
Vì thương hiệu du lịch quốc gia. Chúng ta biết rằng năm 2016 du lịch Việt Nam quốc tế đến Việt Nam tăng 26% và năm 2017 chúng ta tăng 3%. Trong 2 năm mà nhân lực đã tăng đến 50% cái lượng khách rồi thì rõ ràng là cái khả năng cung cấp của nguồn nhân lực chúng ta đang bị thiếu.
Thế thì yếu và thiếu này thì kể cả tất cả các nơi, từ phía các cái công ty lữ hành cho đến là tất cả các địa phương điểm đến thì đều thiếu, và với các địa phương, đặc biệt là địa phương các tỉnh thì lại càng.
Thiếu hơn. Thế thì cái việc mà nâng cao cái chất lượng nguồn nhân lực này của du lịch này.
Thì chúng ta đang là việc phải làm, nhưng không phải là cái việc mà không thể làm ngay được.
Cho nên là rõ ràng là vẫn phải cần có những cái bước, các lộ trình tiếp theo.
Thiết nghĩ ngành du lịch cần giữ vững ổn định chính sách và quản trị điểm đến thật tốt.
Vì có giữ được điểm đến an ninh, an toàn, vệ sinh môi trường.
Thì du lịch Việt Nam mới giữ được hình ảnh, tạo được ấn tượng tốt với du khách.
Đây cũng là cách quảng bá du lịch tốt nhất.
Ngành du lịch cũng cần phối hợp chặt chẽ với các địa phương, cộng đồng doanh nghiệp.
Hãng hàng không để thu hút hơn nữa khách du lịch nội địa và quốc tế.
Tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long không ổn định.
Có năm người dân phải chịu cảnh được mùa mất giá, từ đó gây ra sự lo sợ phập phồng cho những người nuôi.
Tuy nhiên, với sự sáng tạo ra sản phẩm mắm cá tra của nông dân Út Anh.
Thuộc phường Tân Lộc, quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ.
Được xem là hướng mở mới mẻ, nhiều tiềm năng cho con cá này.
Gia đình ông Úc Anh đã có gần 20 năm theo nghề nuôi cá tra trên Cù Lao Tân Lộc.
Với ông, con cá tra là một nguồn sống.
Xong khi thấy sự thăng trầm của nó nên ông cố tìm một hướng đi mới nhằm giải quyết đầu ra.
Cũng như nâng cao giá trị sản phẩm của con cá tra trên cù lao.
Gia đình tôi thì nuôi cá tra cách đây có mười mấy năm.
Mà khi nuôi cá tra thì xem như là tôi rất yêu quý con cá tra lắm.
Mà có năm thì nó cũng như là được mùa mất giá.
Rồi gặp nhiều khi rào cản của thương mại thế giới nước ngoài.
Thì cái lúc mà xuất khẩu nó không được, bấp bênh.
Thì thôi giờ mình được cái nghề làm mắm của mẹ.
Mẹ ruột tôi đã truyền lại cách đây mấy chục năm.
Thì hồi xưa là làm mắm là mắm cá rô, cá sặc, cá lóc.
Thì ngày hôm nay tôi nói là thôi mình ráng cố gắng mình làm sao mình chuyển qua làm mắm con cá tra.
Thì đầu tiên cũng rất là vất vả.
Cũng nhiều.
Cũng hơi là trục trặc trở ngại.
Thì làm được là 5, 7 năm, 8, 9 năm.
Thì coi như từ ngày đó tới ngày hôm nay thì coi như là tạm.
Như là ổn định.
Và cái ngành nghề mắm của gia đình tôi thì xem như nó cũng như là đưa ra ngoài được bà con và anh em cũng đều chấp nhận.
Đồng hành cùng ông phải kể đến bà Bích Dân, vợ của ông.
Từ sự khéo léo mày mò sáng tạo của mình.
Nên bà Dân đã góp phần đưa thương hiệu.
Mắm cá tra Tân Lộc được nhiều người biết đến.
Hiện nay, sản phẩm mắm cá tra nơi đây đã có mặt ở Hà Nội, các siêu thị và cả Đài Loan.
Thì được đến hôm nay thì nói chung là tụi tôi cũng đặt tâm vào cái con mắm này dữ lắm.
Nói chung mình làm mình phải là đặt hết cái tâm tư nguyện vọng vào nó.
Ngày hôm nay là làm được cái gì thì ngày mai tụi tôi phải làm cho nó ngon hơn nữa.
Mình phải trau.
Dồi thêm, học hỏi thêm là cho nó ngon, nó ra cái sản phẩm mà nó đặc trưng cái hương vị quê hương Tân Lộc của mình.
Hiện nay cơ sở mắm cá tra Úc Anh chế biến khoảng hàng trăm tấn cá mỗi năm.
Song những câu chuyện như thế này cũng dừng lại ở hướng đi riêng lẻ, tự phát.
Rất cần sự quan tâm nhiều hơn nữa của chính quyền địa phương.
Cũng như cần có những chính sách phù hợp nhằm giúp các cơ sở này mở rộng và phát triển bền vững.
Ở Sơn La những năm trước đây.
Cây chanh leo chỉ được trồng với mục đích là lấy quả ăn.
Thế nhưng khoảng 2 năm trở lại đây.
Cây chanh leo đã và đang trở thành một trong những loại cây trồng cho hiệu quả kinh tế cao.
Giúp bà con nông dân Sơn La thoát nghèo, vươn lên làm giàu trên chính mảnh nương vườn đồi của gia đình mình.
Với việc 2 tấn chanh leo đầu tiên sang thị trường châu Âu và thị trường Pháp vào cuối tháng 11 vừa qua.
Đã mở ra một cơ hội lớn trong phát triển xuất khẩu chanh leo ở Sơn La.
Đây là vườn chanh của gia đình bà Nguyễn Thị Xếp ở đội 18, thị.
Trấn Nông Trường, huyện Mộc Châu.
Trước đây với 6.000 m hai đất này, gia đình bà trồng su su.
Tuy nhiên đến năm 2016, gia đình bà đã chuyển đổi toàn bộ sang trồng cây chanh leo.
Với sự hướng dẫn tư vấn của cán bộ kỹ thuật công ty cổ phần Nafood Tây Bắc.
Tôi trồng 400 cây là tôi thu hoạch được 2 tháng nay rồi.
Sản lượng và năng suất thì nói chung so với su su là hơn.
Cái thị trường thì nói chung là công ty thì lúc nào cũng có.
Đầu ra cho chúng tôi gọi là cân đều đều, gọi là kể cả ngày thứ bảy chủ nhật là công ty vẫn cung cân.
Chứ nó không trôi nổi như cái hàng rau.
Năm 2015, công ty cổ phần Nafood Tây Bắc đã ký kết với một số hộ dân của thị trấn nông trường Mộc Châu.
Triển khai thử nghiệm 5 hectare giống chanh leo tím Đài Loan.
Theo đó, công ty có trách nhiệm cung ứng giống, chuyển giao khoa học kỹ thuật trồng.
Chăm sóc và cam kết sẽ thu mua toàn bộ sản phẩm sau thu hoạch.
Sau một năm, diện tích chanh leo tím trồng khảo nghiệm.
Đã cho năng suất và sản lượng cao, hiệu quả kinh tế hơn hẳn nhiều loại cây trồng truyền thống khác.
Khu vực nào mà đất còn mà người dân thấy tiếp tục phát triển thì chúng tôi vẫn khuyến khích cho phát triển.
Tuy nhiên thì cái diện tích thì cũng muốn là trong cái khói trong khoảng độ từ 300 đến 400 hecta.
Để làm sao mà người dân chăm sóc tốt nhất và chuyển cái diện tích này hiện nay sang đạt tiêu chuẩn Global GAP.
Từ những tín hiệu khả quan về giá trị của cây chanh leo mang lại ở Mộc Châu.
Tỉnh Sơn La đã mở rộng diện tích vùng trồng ra các huyện.
Mộc Châu, Vân Hồ, Thuận Châu, Mai Sơn, Yên Châu và Quỳnh Nhai.
Chủ trương của tỉnh là đến năm 2018, diện tích trồng chanh leo của tỉnh sẽ đạt 1.000 hectare.
Phấn đấu xây dựng được vùng nguyên liệu 5.000 ha vào năm hai nghìn hai mươi.
Những cái khu vực đòi hỏi tiêu chuẩn rất cao như khu vực châu Âu.
Đòi hỏi những cái sản phẩm sẽ được tiêu thụ phải đạt các tiêu chuẩn của châu Âu.
Tiêu chuẩn Global Gap là một tiêu chuẩn tiên tiến.
Cho nên trong thời gian tới thì sẽ khuyến khích thêm các doanh nghiệp.
Rồi các nhà sản xuất tìm cách đầu tư và áp dụng những cái tiêu chuẩn này.
Để nâng cao thêm chất lượng sản phẩm nông sản cũng như là chất lượng hàng hóa nông sản.
Cách đây 10 năm thì chanh leo của Colombia là dẫn đầu thế giới.
Nhưng 10 năm trở lại đây, chanh leo của Việt Nam càng có nhiều những bước tiến phát triển hơn.
Và chúng tôi đã tăng cường nhập khẩu chanh leo từ Việt Nam từ 30 đến 35% và sẽ còn tăng hơn nữa.
Việt Nam cũng đang đầu tư phát triển nông nghiệp và sản phẩm nông sản của Việt.
Nam cũng đã có mặt khắp nơi trên thế giới.
Lần đầu tiên Sơn La có một sản phẩm nông sản được đơn vị xuất khẩu chủ động xây dựng.
Kiểm soát các tiêu chuẩn, thực hành an toàn trong toàn bộ quy trình sản xuất.
Từ khâu chọn giống đến khâu thu hoạch và lựa chọn sản phẩm để xuất khẩu.
Điều này không chỉ chứng minh cho mô hình liên kết bài bản giữa doanh nghiệp và vùng nguyên liệu.
Mà nó còn là giá trị bền vững trong việc xuất khẩu các sản phẩm quả nói chung.
Xuất khẩu chanh leo nói riêng mở ra một triển vọng mới, đem lại nguồn thu nhập cao cho người dân Sơn La.
Ma túy từ lâu đã trở thành hiểm họa khiến bao nhiêu gia đình tan nát.
Bao số phận con người đi vào ngõ cụt.
Tại Bắc Kạn, dù chưa phải là điểm nóng của tình trạng này.
Nhưng ma túy cũng đã len lỏi vào đời sống từ thành thị đến nông thôn.
Đấu tranh với các loại tội phạm về ma túy luôn thường trực.
Sự nguy hiểm, hy sinh của những người làm nhiệm vụ.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng chức năng đã triệt phá nhiều vụ án ma túy lớn.
Góp phần mang lại bình yên cho nhân dân.
Mai Lạp là xã thuần nông của huyện Chợ Mới.
Nhờ làm tốt công tác tuyên truyền giáo dục suốt nhiều năm trước.
Ở đây không phát hiện người nghiện ma túy.
Nhờ đó tình hình an ninh trật tự được bảo đảm, người dân yên tâm làm ăn.
Tuy nhiên năm nay, qua công tác sàng lọc, xã đã phát hiện một người nghiện ma túy.
Từ thực tế đó cho thấy ma túy luôn thường trực chờ đợi cơ hội để len lỏi.
Xâm nhập vào đời sống từng gia đình nếu như không có biện pháp ngăn chặn nó.
Đến bây giờ là đối với địa phương là công tác tuyên truyền là tương đối là tốt, tương đối tốt.
Phối hợp tốt với các thôn, với các ban ngành của thôn.
Cũng thực hiện tốt cái nội dung tuyên truyền.
Tất cả các bà con đều là nắm được các quy định của pháp luật.
Nhà nước quy định các quy định của địa phương.
Được nhân dân cũng thực hiện tốt, đảm bảo đúng quy định.
Dù chưa phải là địa bàn nóng.
Tuy nhiên, tình trạng tội phạm về ma túy tại Bắc Kạn cũng diễn biến phức tạp.
Từ chỗ chỉ là những vụ buôn bán nhỏ lẻ.
Đến nay, lực lượng chức năng đã phát hiện, đấu tranh, triệt phá nhiều vụ án ma túy lớn.
Qua cái công tác nghiệp vụ thì chúng tôi thấy là nó có chiều hướng là gia tăng.

Số vụ và về tính chất mức độ nghiêm trọng.
Trước đây Bắc Kạn chúng ta chủ yếu là địa bàn trung chuyển, tiêu thụ nhỏ lẻ.
Hiện nay là qua công tác đấu tranh, chúng tôi đã phát hiện những đường dây tiêu thụ ma túy lớn tại địa bàn Bắc Kạn.
Theo cơ quan chức năng, hiện nay số lượng người nghiện ma túy trên địa bàn tỉnh có xu hướng tăng.
Đó cũng là mảnh đất màu mỡ mà các đối tượng buôn bán ma túy hướng tới.
Đặc biệt gần đây, bên cạnh dạng ma túy truyền thống là heroin.
Thì ma túy tổng hợp cũng được các đối tượng buôn bán tìm cách đưa vào Bắc Kạn để tiêu thụ.
Có xu hướng dịch chuyển về cái loại ma túy sử dụng và có cái dấu hiệu trẻ hóa trong người sử dụng ma túy, và có nhiều đối tượng đã sử dụng các loại ma túy như ma túy đá đã xuất hiện nhiều ở thành phố Bắc Kạn, là trung tâm một số.
Xuất hiện và một số cái loại ma túy mới như là cỏ Mỹ và một số loại ma túy khác nữa thì cũng có dấu hiệu là gia tăng. Tình hình mua bán trái phép chất ma túy sẽ còn diễn biến phức tạp.
Thủ đoạn của các đối tượng này ngày càng tinh vi hơn.
Do đó, các biện pháp mạnh mẽ, quyết liệt của lực lượng chức năng sẽ góp phần răn đe.
Những ai còn muốn kiếm lợi bất chính từ ma túy.
Qua đó góp phần đem lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Khu du lịch núi Sam, thành phố Châu Đốc, An Giang.
Hàng chục nghìn lượt khách khắp nơi tìm về.
Tuy nhiên, đây cũng là cơ hội cho nhiều đối tượng tội phạm lợi dụng.
Như trộm cắp, lừa đảo, treo kéo du khách.
Làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự trên địa bàn.
Để tránh tình trạng này, thời gian gần đây.
Chính quyền cùng người dân đã tích cực phòng ngừa bằng mô hình tiếng loa.
Camera an ninh, qua đó đã mang lại nhiều hiệu quả thiết thực.
Thông báo xin tài xế và quý khách xe ô tô 7 chỗ ngồi lưu ý.
Xe của quý khách đang đậu phía trước.
Cổng Miếu Bà Chúa Xứ núi Sam là xe của khách đang đậu vào trong đường cấm.
Xin nhắc nhở cho quý khách được biết và nên di dời xe mình ra khỏi vị trí.
Những âm thanh, hình ảnh quen thuộc trên là mô hình tiếng loa camera an ninh.
Mà phường Núi Sam đã thực hiện khá thành công trong thời gian gần đây.
Tại khu du lịch núi Sam thuộc thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Theo thống kê, qua hệ thống camera phát hiện nhắc nhở trên 500 trường hợp bán hàng rong.
Tình trạng lấn chiếm lòng lề đường.
Khách không đúng nơi quy định của các bác tài.
Những hành vi xả rác, tình trạng chèo kéo du khách tại khu du lịch.
Chỉ nhắc nhở một lần thôi thì bà con là có cái ý thức là sẽ di dời ngay vào phía bên trong.
Cái quy định của địa phương chứ không cần phải nhắc thêm một lần thứ hai nữa.
Khởi động từ đầu tháng 9 năm 2017, đến nay mô hình đã gắn 13 mắt camera.
Và 6 chiếc loa với tổng kinh phí trên 130 triệu đồng.
Được biết, đây là mô hình được vận động xã hội hóa từ người dân.
Quanh khu du lịch.
Theo lãnh đạo địa phương, trong thời gian tới sẽ tiếp tục mở rộng mô hình.
Để tăng cường thắt chặt tình trạng an ninh, trật tự.
Tạo thiện cảm cho du khách khi đến với khu du lịch núi Sam nói riêng.
Và thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang nói chung.
Hướng tới thì phường sẽ tiếp tục để là mở rộng địa bàn.
Lắp đặt thêm 19 bộ nữa thì tương ứng là khoảng là 200 triệu.
Nếu với mô hình này, phường sẽ quyết tâm làm sao để cho ấn tượng khi du khách đến phường.
Vừa gọi là cái thiện cảm và đồng thời cũng có tính là từng bước sẽ nâng dần cái hiệu quả.
Cũng như từng bước sẽ đến với khu du lịch núi Sam nhiều hơn.
Nhiều quyết tâm của phường sẽ cương quyết là xử lý dứt điểm các trường hợp.
Chèo kéo khách là nhân đèn múa gạo để làm sao cho người du khách đến địa bàn.
Phải thân thiện và an tâm hơn.
Trong phần tin quốc tế, Bộ Ngoại giao Hàn Quốc không tín nhiệm thỏa thuận về vấn đề phụ nữ mua vui.
Nga sẽ hạn chế các chuyến bay giám sát quân sự của Mỹ.
Quan hệ giữa Hàn Quốc và Nhật Bản đang đứng trước thử thách lớn sau khi Bộ Ngoại giao Hàn Quốc ngày
Tháng 12 thông báo không tín nhiệm thỏa thuận mà hai nước ký hồi tháng 12 năm 2015 về vấn đề phụ nữ mua vui.
Chỉ những phụ nữ Hàn Quốc bị ép làm nô lệ tình dục cho binh sĩ phát xít Nhật trong chiến tranh thế giới thứ hai.
Bộ Ngoại giao Hàn Quốc đưa ra thông báo sau khi nhóm quan chức và chuyên gia Hàn Quốc có nhiệm vụ rà soát thỏa thuận này từ hồi tháng 8 năm 2000.
Công bố báo cáo điều tra cho biết chính phủ lúc đó của cựu Tổng thống Park Geun-hye đã che giấu một phần của thỏa thuận nhằm tránh bị chỉ trích về những nhượng bộ bí mật với Nhật Bản.
Đồng thời không nỗ lực đầy đủ trong việc lắng nghe các nạn nhân trước khi ký kết.
Ngoài ra, nhóm này cũng xác nhận lời đồn đoán rằng phía Hàn Quốc đã nhượng bộ quá nhiều trong quá trình thương lượng và việc này không được công bố để tránh bị công luận chỉ trích.
Nhóm còn kêu gọi chính phủ Hàn Quốc hiện nay đưa ra cách tiếp cận lâu dài hơn để giải quyết vấn đề mang tính lịch sử này.
Sau khi báo cáo được công bố, Ngoại trưởng Hàn Quốc Kang Kyung-hwa đã đưa ra lời xin lỗi về thỏa thuận gây tranh cãi này.
Đồng thời cho biết Seoul sẽ có chính sách cuối cùng về vấn đề sau khi thu thập ý kiến của các nạn nhân, các nhóm ủng hộ họ và giới chuyên gia cũng như xem xét tác động trong quan hệ với Nhật Bản.
Hãng thông tấn RIA dẫn lời phát ngôn từ Bộ Ngoại giao Nga cho biết.
Moscow sẽ hạn chế các chuyến bay giám sát quân sự của Mỹ trên vùng trời Nga từ ngày 1 tháng 1 năm sau.
Nhằm đáp trả việc Washington kiềm chế các chuyến bay tương tự của Nga trên vùng trời Mỹ.
RIA dẫn lời phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga cho hay.
Moscow sẽ tiến hành các biện pháp tương ứng để đáp trả các biện pháp mới của Mỹ từ ngày 1 tháng 1 tới.
Và giới hạn lãnh thổ mà các chuyến bay giám sát của Mỹ có thể bay qua.
Mỹ đã cáo buộc Nga coi thường hiệp ước Bầu Trời Mở.
Một thỏa thuận được ký kết năm 1992 và bắt đầu có hiệu lực từ năm 2002 để xây dựng lòng tin giữa quân đội hai nước.
Đồng thời tuyên bố sẽ đưa ra các biện pháp đáp trả Moscow.
Hồi tháng 9 vừa qua, Nhật báo Phố Wall cho rằng các biện pháp đáp trả sẽ bao gồm hạn chế các chuyến bay quân sự của Nga trên không phận Mỹ.
Liên quân quốc tế chống IS do Mỹ đứng đầu cho biết hiện còn chưa đầy 1.000 tay súng IS ở Iraq và Syria.
Trong đó đa số đang bị truy quét tại các khu vực sa mạc tại Đông Syri và Tây Iraq.
Con số tay súng IS ở Iraq và Syri hiện còn chỉ bằng 1 phần 3 số liệu được công bố cách đây 3 tuần.
Và không bao gồm các khu vực tại Tây Syria đang nằm dưới sự kiểm soát của chính quyền Tổng thống Bashar al-Assad. Liên quân nêu.
Các tay súng IS đã bị tiêu diệt hoặc bắt giữ trong 3 năm qua.
Đồng thời nhấn mạnh đang phối hợp với các đối tác để tiêu diệt hoặc bắt giữ toàn bộ phiến quân.
Phá hủy mạng lưới và ngăn ngừa lực lượng này tiếp tục nổi dậy hoặc bỏ chạy sang các nước láng giềng.
Trong những tuần qua, Iraq và Syria đều lần lượt tuyên bố giành thắng lợi trước IS sau khi quân đội hai nước.
Các đồng minh quốc tế và các lực lượng địa phương đánh bật được các tay súng khỏi toàn bộ các thị trấn và làng mạc.
Mà IS từng tuyên bố là một phần cái gọi là vương quốc của tổ chức này.
Một dự án nghệ thuật với tên gọi là Nghệ thuật thay đổi đô thị vừa được thực hiện tại Philippines.
Dọc theo dòng sông Pasig ở Manila.
Các họa sĩ hy vọng dự án này sẽ kêu gọi cộng đồng cùng chung tay vào chiến dịch gìn giữ và bảo tồn các giá trị lịch sử của dòng sông này.
Những bức tranh tường đầy màu sắc trên tường các trạm bơm dọc theo con sông Pasig lịch sử ở Manila.
Đây là một phần trong dự án nghệ thuật thay đổi đô thị.
Do hàng chục họa sĩ cùng với cơ quan phát triển đô thị Manila thực hiện.
Pasig, một trong những con sông dài nhất của Manila, đã bị ô nhiễm nặng từ Thế chiến thứ hai.
Sau khi các nhà máy và các khu nhà tạm được xây dựng dọc theo bờ sông.
Dự án nhằm tăng cường sự tiếp cận của công chúng trong việc bảo vệ dòng sông.
Và nâng cao sự hiểu biết về lịch sử, bởi đây từng là vùng đánh bắt cá phong phú.
Và là một tuyến vận tải quan trọng trong thời kỳ thuộc địa Tây Ban Nha.
Dự án này thực sự đã góp phần nâng cao nhận thức của người dân.
Về giá trị lịch sử và giá trị văn hóa của sông Pasig.
Chúng ta có thể thấy hầu hết các tòa nhà quan trọng đều được xây dựng dọc theo sông.
Như bưu điện và một số di sản văn hóa.
Các họa sĩ cho biết những tác phẩm như thế này đã thể hiện rõ nét sự tương phản.
Giữa các công trình kiến trúc văn hóa cần được bảo tồn và tình trạng ô nhiễm của dòng sông.
Điều này có thể giúp cải thiện ý thức của người dân địa phương trong việc bảo vệ môi trường.
Đôi khi vai trò của người nghệ sĩ là tạo ra những cuộc trò chuyện.
Tôi hy vọng nhiều người sẽ có nhận thức về những bức tranh của chúng tôi.
Qua đó hành động để bảo vệ dòng sông Pasig.
Cơ quan phát triển đô thị Manila đã quảng bá hình ảnh của những bức tranh tường.
Trong dịch vụ phà dọc theo sông để thúc đẩy du lịch khám phá.
Cũng như tìm hiểu lịch sử văn hóa nơi đây.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân dân.